Sáng nay 28 tháng 10 tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
Và kỷ niệm 75 năm truyền thống Tòa án Nhân dân, đón nhận huân chương độc lập hạng nhất cho Tòa án Nhân dân.
Và danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang cho Tòa án Quân sự Trung ương.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đại diện bộ ban ngành và 156 điển hình tiên tiến của ngành tòa án.
Trải qua 75 năm xây dựng, công hiến và trưởng thành, hệ thống Tòa án Nhân dân đã không ngừng lớn mạnh cả về số lượng và chất lượng.
Tổ chức bộ máy được kiện toàn hợp lý và chuyên nghiệp, địa vị pháp lý được khẳng định là trung tâm của hoạt động tư pháp.
Chức năng nhiệm vụ được tăng cường, chất lượng công tác ngày càng được nâng cao.
Cùng với cả nước, 5 năm qua, Tòa án Nhân dân tối cao đã phát động phong trào thi đua sôi nổi, thiết thực, bám sát nhiệm vụ chính trị.
Phong trào đã có sức lan tỏa mạnh mẽ trong toàn hệ thống tòa án.
Đã có 63 tập thể và 96 cá nhân điển hình tiên tiến được suy tôn, 19 thẩm phán mẫu mực, 56 thẩm phán tiêu biểu và 281 thẩm phán giỏi được vinh danh.
Ba tập thể cá nhân được tặng thưởng Huân chương Hồ Chí Minh, 4 tập thể cá nhân được tặng thưởng Huân chương Độc lập.
Các phong trào thi đua đã giúp các cán bộ ngành tòa án đề ra nhiều sáng kiến giải pháp hay, lập nên nhiều thành tích ấn tượng trong công tác xét xử.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao và đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Đã dự lễ khánh thành dự án xây dựng trụ sở mới Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại buổi lễ, đại diện Bộ Xây dựng đã trao giải công trình chất lượng cao cho đại diện Tòa án Nhân dân tối cao, chủ đầu tư dự án.